Ngành thủy sản đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu năm 2019 là 10 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, trước hàng loạt khó khăn và cũng chỉ còn hơn 3 tháng nữa là hết năm.
Tổng cục Thủy sản nhận định mục tiêu này khó đạt được.
Theo Tổng cục Thủy sản, năm 2019 xuất hiện nhiều yếu tố khó lường tác động đến xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Như xung đột thương mại, giá cả tăng cao và nhất là sự cạnh tranh giữa các quốc gia cùng xuất khẩu thủy sản.
Trong khi đó, thì diễn biến thời tiết rất phức tạp, ảnh hưởng tới việc nuôi trồng thủy hải sản.
Vì vậy, để đạt được chỉ tiêu kế hoạch đề ra là rất khó khăn.
Đặc biệt, việc tàu cá và ngư dân vẫn vi phạm quy định về đánh bắt bất hợp pháp, không khai báo, không theo quy định.
Trong khi các nước trong khu vực tăng cường kiểm tra, bắt giữ và xử phạt.
Đây là khó khăn lớn mà ngành thủy sản đang nỗ lực khắc phục để sớm gỡ thẻ vàng của EC.